trung tướng lê quốc hùng ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an

đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ bộ công an và các sở ban ngành các đơn vị địa phương
với quyết tâm cao năm hai nghìn hai mươi ba công an tỉnh thứa thiên huế đã không ngừng nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được giao
Và để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp. Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, để đạt được những kết quả trên, có những đóng góp quan trọng của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao trong Công an nhân dân qua các thời kỳ, mặc dù đã nghỉ công tác.

đặc biệt số người chết giảm bốn mươi số vụ cháy giảm cả về số vụ và thiệt hại về tài sản so với năm hai nghìn hai mươi hai
công tác cải cách hành chính đạt nhiều bước tiến vượt bậc
An và các sở ban ngành, các đơn vị địa phương. Với quyết tâm cao, năm 2023, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã không ngừng nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được giao và đạt được nhiều kết quả nổi bật trên các lĩnh vực công tác. Nổi bật như tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án đạt 97%, tai nạn giao thông giảm sâu trên cả ba tiêu chí. Đặc biệt, số người chết giảm 40%, số vụ cháy giảm cả về số vụ và thiệt hại về tài sản so với năm 2022. Công tác cải cách hành chính đạt nhiều bước tiến vượt bậc. Năm 2023, Công an tỉnh được Bộ Công an xếp loại xuất sắc, xếp thứ 10 trên 63 địa phương, tăng 13 bậc so với năm 2022.
Ghi nhận những kết quả mà Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đạt được, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu.
Trong năm 2024, đơn vị cần tập trung đánh giá nghiêm túc việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị trong 2 năm qua.
Để tiếp tục xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đặc biệt, trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn sắp tới, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cần tăng cường lực lượng bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về pháo để giúp nhân dân đón Tết đầm ấm an vui.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao huân chương chiến công hạng 3 cho hai cá nhân.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một tập thể, bốn cá nhân, trao cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an cho ba tập thể.
Và tặng hoa cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh được đề xuất tặng cờ thi đua của chính phủ.
Trưa nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến viếng Trung tá Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Văn, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ, tham gia cùng đoàn ban giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm hỏi, động viên, sẻ chia trước những mất mát to lớn của gia đình Trung tá Trần Duy Hùng.
Và mong muốn thân nhân của đồng chí cố gắng sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ công an hy sinh.
Chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình sớm vượt qua mất mát lớn lao này.
Đồng thời đề nghị Thành ủy Huế, Ủy ban nhân dân thành phố Huế, Công an tỉnh, Công an thành phố Huế quan tâm.
Có chính sách phù hợp kịp thời, tạo điều kiện giúp đỡ gia đình đồng chí Trung tá Trần Duy Hùng vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Trước tinh thần hy sinh dũng cảm vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của Trung tá Trần Duy Hùng.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có quyết định truy thăng cấp bậc hàm trước niên hạn từ đại úy lên trung tá cho đồng chí Trần Duy Hùng.
Trao quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí 100 triệu đồng.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa tổ chức hội nghị triển khai công tác công an năm 2024.
Với khẩu hiệu hành động xây dựng lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Hiện đại, năm 2023, Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh đã tập trung chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các chương trình kế hoạch.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác nên thu được kết quả cao, toàn diện, các chỉ tiêu công tác bộ giao cơ bản đều đạt và vượt.
Tại hội nghị, đồng chí Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Và kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Ninh nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết nhất trí, vượt qua mọi khó khăn thử thách, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Được Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khen thưởng.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức hội nghị tổng kết công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch năm 2023 và triển khai nhiệm vụ công tác năm.
Năm 2023, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tập trung chỉ đạo việc quán triệt thực hiện các kế hoạch triển khai nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Việc triển khai nghị quyết số 35 đã mang lại kết quả nổi bật, phát huy vai trò hiệu quả của đội ngũ cán bộ, đảng viên, học viên.
Trong việc nghiên cứu tuyên truyền, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, lan tỏa thông tin tích cực, góp phần nâng cao bản lĩnh chính trị cho cán bộ giảng viên.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận về tình hình triển khai công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh với các quan điểm sai trái thù địch hiện nay.
Đồng thời đưa ra những nhận định dự báo về những thủ đoạn diễn biến của các thế lực thù địch phản động, các đối tượng chống phá trong thời gian tới.
Chia sẻ những kinh nghiệm hay, những giải pháp để nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ, nâng cao hiệu quả tuyên truyền, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Trong đó, tập trung đẩy mạnh việc phối hợp với các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân một cách chặt chẽ, góp phần nâng cao hiệu quả trong việc triển khai nghị quyết 35 trong thời gian tới.
Chiều nay, Ban Phụ nữ Công an Nhân dân tổ chức hội nghị tổng kết công tác hội và phong trào phụ nữ Bộ Công an năm 2023, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2024.
Năm 2023, mặc dù có thay đổi về mô hình cơ quan lãnh đạo hội, Ban Phụ nữ Công an Nhân dân đã chủ động trong công tác điều hành hướng dẫn, tiếp tục vận dụng linh hoạt sự chỉ đạo định hướng của Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Áp dụng vào đặc thù lực lượng công an ngày càng.

Cương, phong trào thi đua phụ nữ công an bản lĩnh, nhân văn, kỷ cương, trách nhiệm vì an ninh Tổ quốc.

Vận động nguồn lực tổ chức với quy mô lớn đã tạo động lực khí thế sôi nổi trong đời sống của cán bộ hội.

Công tác đối ngoại nhân dân được đẩy mạnh, góp phần nâng cao vị thế của tổ chức hội và phụ nữ công an, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân, của nữ công an Việt Nam tới các nước trong khu vực và thế giới.
Đội ngũ lãnh đạo nữ ngày càng phát triển, luôn gương mẫu và hoàn thành trọng trách được giao.
Từ kết quả đó, năm 2023 đã có 485 đồng chí lãnh đạo các cấp, cán bộ hội và hội viên phụ nữ được tặng kỷ niệm chương vì sự phát triển của phụ nữ Việt Nam.
Hội nghị cũng đã tặng quà cho các hội viên có hoàn cảnh khó khăn và phát động cuộc thi ứng dụng công nghệ thông tin trong tổ chức sinh hoạt hội và cuộc thi sáng tác ca khúc ca ngợi người phụ nữ, người mẹ Việt Nam.
Thưa quý vị, trên cơ sở triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và cụ thể hóa đề án đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Đắk Nông thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Năm 2023, Ủy ban nhân dân và Hội đồng nhân dân tỉnh Đắk Nông đã ban hành nghị quyết thông qua đề án bảo đảm cơ sở vật chất cho lực lượng công an xã chính quy giai đoạn 2022-2025 trên địa bàn tỉnh.
Đây là cơ sở quan trọng nhằm bảo đảm trụ sở làm việc cho 100% công an xã trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đáp ứng các yêu cầu mới trong công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa bàn cơ sở.
Trụ sở công an xã Đắc Lao được đưa vào chính thức hoạt động từ tháng 4 năm 2023. Đây là một trong những trụ sở công an xã biên giới được hoàn thành sớm theo đề án đảm bảo cơ sở vật chất cho lực lượng công an xã chính quy giai đoạn 2022-2025 trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Với tổng mức đầu tư trên 3,4 tỷ đồng từ nguồn kinh phí do Ủy ban Nhân dân tỉnh và Bộ Công an. Trên diện tích hơn 1.000 m2, cùng 10 phòng làm việc, hệ thống trang thiết bị, vũ khí, công cụ hỗ trợ được trang bị mới hiện đại, tất cả đã tạo nên một diện mạo mới về hình ảnh của lực lượng công an xã tại đây.
Được trang bị về cái trụ sở làm việc rất là khang trang, rồi trang bị các cái trang thiết bị cần thiết để phục vụ cho cái nhiệm vụ chuyên môn. Thì đây là một trong những cái niềm tự hào.
Và đây là một trong những cái tinh động.
Viên tinh thần đối với anh em cán bộ chiến sĩ.
Rất là quan tâm, cấp ủy chính quyền địa phương cũng luôn là quan tâm tùy những cái vấn đề, những cái kế hoạch xảy ra để hỗ trợ thêm cho lực lượng công an xã khi giải quyết những nhiệm vụ đột xuất. Từ tháng 3 năm 2020, Công an tỉnh Đắk Nông đã hoàn thành việc điều động, bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an.
Tại 100% xã trên địa bàn.
Nhờ sự nỗ lực của lực lượng công an xã.
Đã tạo nên sự chuyển biến tích cực.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ngay tại cấp cơ sở.
Tình hình tội phạm giảm đi rõ rệt.
Năm sau luôn thấp hơn năm trước.
Có nhiều đóng góp.
Song lực lượng công an xã cũng gặp những khó khăn.
Nhất là trụ sở làm việc.
Tại một số đơn vị phải sử dụng chung trụ sở.
Với Ủy ban nhân dân xã.
Cơ sở hạ tầng chật hẹp.
Ảnh hưởng nhất định đến công tác nghiệp vụ công an.
Vì vậy, đề án đảm bảo cơ sở vật chất.
Cho lực lượng công an xã chính quy.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Mang ý nghĩa rất thiết thực.
Triển khai thực hiện nghị quyết 12 Bộ Chính trị.
Đắk Nông tổ chức thực hiện rất nghiêm túc.
Sau khi nghị quyết được ban hành.
Và qua đó thì chúng tôi cũng đã.
Báo cáo trình Hội đồng nhân dân.
Các cấp để có một khoản kinh phí.
Tập trung cho vấn đề xây dựng.
Các trụ sở của công an các xã.
Thì đây là vấn đề chúng tôi tập trung ưu tiên.
Và hy vọng là trong nhiệm kỳ này.
Đến 2015 thì chúng ta sẽ hoàn thành cái việc này.
Đề án đảm bảo cơ sở vật chất.
Cho lực lượng công an xã chính quy.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Được Hội đồng Nhân dân tỉnh thông qua.
Với tổng mức đầu tư của đề án là gần 220 tỷ đồng.
Theo đó, 60 công an xã trên địa bàn tỉnh.
Sẽ được xây dựng trụ sở độc lập.
Điều này nhằm đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu.
và sinh hoạt của lực lượng công an xã.
Bảo đảm sự đồng bộ về trang thiết bị, phương tiện.
Khi thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn cơ sở.
Hiện nay thì về trụ sở công an xã.
Thì đã bố trí được 100.
Quỹ đất để phục vụ.
Cho xây dựng trụ sở công an xã.
Với diện tích tối thiểu là trên một.
m hai một trụ sở hiện nay đã đưa vào.
Sử dụng và nghiệm thu.
Với 10 trụ sở công an xã.
Và hiện nay cũng đang tiếp tục là triển khai đang thi công.
Đối với 19 trụ sở công an xã.
và trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Đối với 31 trụ sở công an xã.
Còn lại chúng tôi cũng rất quyết tâm.
Và sẽ cố gắng để hoàn thành.
Cùng với việc đảm bảo trụ sở làm việc.
Hiện công an tỉnh Đắk Nông.
Cũng đang tiếp tục bổ sung thêm biên chế.
Trang thiết bị cho lực lượng công an xã.
Qua đó, xây dựng công an xã ở Đắk Nông.
Ngày càng chính quy, chuyên nghiệp.
Cả về lực lượng lẫn cơ sở vật chất.
phục vụ tốt các nhiệm vụ ở cơ sở